Khuôn Hà là một xã miền núi thuần nông của huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Với xuất phát điểm trong chương trình xây dựng nông thôn mới rất thấp.
Chỉ đạt 2 trên 19 tiêu chí nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo cao, thu nhập bình quân đầu người đạt thấp.
Thế nhưng sau 7 năm dồn lực xây dựng nông thôn mới với những cách làm sáng tạo.
Phát huy sức mạnh toàn thể nhân dân cùng hệ thống chính trị, xã Khuôn Hà đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Xác định việc xây dựng nông thôn mới phải gắn với việc nâng cao đời sống của nhân dân nên.
Ngay từ khi triển khai chương trình, chính quyền xã Khuôn Hà đã tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân phát triển sản xuất.
Nếu như năm 2011, thu nhập bình quân đầu người ở Khuôn Hà là 6 triệu đồng một năm.
Thì nay thu nhập bình quân đầu người đã đạt 26 triệu đồng một năm.
tỷ lệ hộ nghèo đã giảm từ năm mươi sáu năm hai nghìn mười một xuống dưới mười hai năm hai nghìn mười bảy

thì nay thu nhập bình quân đầu người ở khuôn hà là sáu triệu đồng một năm hai nghìn mười bảy xuống dưới mười hai năm hai nghìn mười bảy
Thời gian qua thì xã đã tập trung thực hiện các dự án hỗ trợ phát triển sản xuất như là hỗ trợ về chăn nuôi lợn đen.
Hỗ trợ về chăn nuôi gà, vịt lấy trứng và một số cái mô hình khác như là chăn nuôi trâu bò và chăn nuôi dê.
Ngoài ra thì xã đang tập trung đẩy mạnh về việc là vận động các con.
Em cũng như là số lượng lao động dôi dư trên địa bàn xã là đi lao động ở các khu công nghiệp trong nước.
Đời sống nhân dân đã được từng bước được nâng lên, tổng thu nhập bình quân trên địa bàn xã là tính là đạt là trên 26 triệu đồng trên người.
Chỉ trong 7 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, xã Khuôn Hà đã huy động được gần 142 tỷ đồng.
Để xây dựng cơ sở hạ tầng, hỗ trợ phát triển sản xuất.
Đến nay 100% tuyến đường trục xã, thôn, liên thôn đều đã được cứng hóa.
Tất cả các thôn đã có nhà văn hóa khang trang. Để đạt và duy trì được cái tiêu chí trong cái thời gian tới, thứ nhất là tiếp tục vận động bà con và các cái hộ gia đình.
Về cây con giống cũng như là các cái phương tiện sản xuất, tiếp tục duy trì và nâng tỷ lệ tổng đàn, kéo dài cái thời gian chăn nuôi để có tăng thu nhập cho hộ gia đình, đồng thời là tiếp tục quan tâm bổ sung các cái nguồn vốn, nguồn lực mà được cấp trên hỗ trợ chỉ tiêu giao.
Chúng tôi sẽ quan tâm cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để duy trì cái tiêu chí thu nhập cũng như là giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới là chủ trương đúng đắn của Đảng, nhà nước.
Nhằm từng bước hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, nâng cao đời sống của người nông dân.
Đặc biệt đối với những địa phương miền núi.
Thì việc duy trì chuẩn nông thôn mới.
Sẽ còn gặp phải những khó khăn.
Tuy nhiên, cùng với sự nỗ lực của các cấp chính quyền và nhân dân xã Khuôn Hà.
Tin tưởng rằng trong thời gian tới, đời sống của người dân nơi đây sẽ ngày càng được nâng cao.